Thưa quý vị, dự báo miền Bắc hôm nay vẫn duy trì kiểu thời tiết mưa nắng xen kẽ.
Tuy nhiên thì thời gian nắng giáo trong ngày vẫn chiếm ưu thế hơn nên là bầu không khí khá là oi nóng.
Nhiệt độ cao nhất ở thủ đô Hà Nội và nhiều thành phố khác như Ninh Bình, Bắc Giang và Việt Trì.
Sẽ giao động trong khoảng từ 31 đến 34 độ.
Còn với miền Trung thì khu vực từ Quảng Bình xuống đến Bình Thuận trong ngày hôm nay được dự báo là trời nắng.
Đến chiều tối mưa rông có thể xuất hiện ở một vài nơi.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Còn tại Nam Bộ, cụ thể là tại thành phố Hồ Chí Minh, trong 3 ngày tới thì vẫn mưa nhiều.
Tập trung chủ yếu vào chiều và đêm.
Lượng mưa mỗi ngày phổ biến trong khoảng từ 20 đến 40 mm.
Có điểm mưa trên 80 mm.
Quý vị lưu ý đề phòng lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.